Dịch bệnh sốt xuất huyết đang có nhiều diễn biến phức tạp trên địa bàn tỉnh Gia Lai và có nguy cơ bùng phát thành dịch.
Con số người bệnh sốt xuất huyết đang tăng cao mỗi ngày khiến các cơ sở y tế quá tải.
Song thực tế ý thức phòng chống bệnh sốt xuất huyết của người dân vẫn còn chủ quan.
Tại khoa nội nhi nhiễm Bệnh viện Đa khoa huyện Ca Bang, tỉnh Gia Lai, tình trạng chật kín giường bệnh đã diễn ra nhiều tuần nay.
Dù nơi đây vẫn đang nắng nóng gai gắt, nhưng số ca mắc bệnh sốt xuất huyết trên địa bàn đã tăng lên đến hơn 640 ca.
Dù vậy, ý thức của người dân trong công tác phòng chống dịch bệnh này vẫn chưa cao. Ý thức của các hộ gia đình.
Chưa cao trong công tác diệt lăng quăng bọ gậy tại nhà của mình. Vì cái công tác diệt lăng quăng bọ gậy là cái công tác quan trọng nhất trong cái công tác phòng chống sốt xuất huyết, vì dọn dẹp vệ sinh môi trường, thứ hai là các cái dụng cụ mà chứa nước mà có bọ gậy thì các hộ gia đình phải tham gia đó để mà vệ sinh, lật úp, là thu gom, nó không cho muỗi đẻ trứng vào đó.
Nếu mà các hộ gia đình mà nhiệt tình làm công tác như thế thì cái công tác phòng chống sốt huyết nó sẽ giảm.
Tính trên toàn địa bàn tỉnh Gia Lai, đến nay 17 trên 17 huyện, thị xã, thành phố có số ca mắc bệnh sốt xuất huyết với 3.100 ca.
Tăng 5,6 lần so với cùng kỳ năm 2018.
Tỉnh Gia Lai đã có công điện.
Chỉ đạo các sở ngành địa phương tăng cường các biện pháp phòng chống dịch.
Hạn chế đến mức thấp nhất trường hợp tử vong do sốt xuất huyết khi nguy cơ bùng phát dịch bệnh có thể xảy ra vào thời gian tới.
Dự báo năm 2019 này thì là cũng là cái chu kỳ của sốt xuất huyết quay lại là 3 năm.
Trước cái tình hình mưa nắng như vậy thì năm 2019 dịch sốt xuất huyết có thể là.
Diễn biến phức tạp và nó xảy ra trên cái địa bàn tỉnh Gia Lai và cái khu vực miền Trung và Tây Nguyên.
Thời điểm này Tây Nguyên đang bước vào đầu mùa mưa.
Đây cũng là thời điểm dịch sốt xuất huyết có cơ hội bùng phát mạnh.
Nhằm không để dịch bệnh diễn biến phức tạp thì cùng với sự vào cuộc quyết liệt của các cơ quan chuyên môn.
Người dân cũng cần nâng cao ý thức phòng chống dịch bệnh tại cộng đồng.
Trong đó công tác vệ sinh môi trường, diệt bọ gậy và lăng quăng là giải pháp hạn chế thấp nhất nguy cơ lây nhiễm của dịch bệnh.